Và hiện tổ công tác đã bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên ra quyết định tạm giữ số hàng hóa nói trên để tiếp tục xác minh làm rõ.
Theo thông tin từ phóng viên ANTV tại hiện trường vào cuối giờ sáng ngày hôm nay ngày 10 tháng 2.
Đội 4 Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hà Nội chủ trì phối hợp với đội 17 Cục Quản lý Thị trường đã phát hiện thu giữ số lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ số sản phẩm gồm tràng trứng, nầm lợn, sủi cảo, lườn ngỗng được cơ quan chức năng phát hiện trên xe tải hơn 5 tấn, được vận chuyển từ Lào Cai về Hà Nội tiêu thụ và tất cả số hàng hóa này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tất cả số hàng hóa thực phẩm được bảo quản thô sơ, không đảm bảo tiêu chuẩn cho phép.
Chủ hàng khai nhận đã mua hàng trôi nổi tại Lào Cai mang về bán lẻ với giá từ 130.000 đến 200.000 đồng một kg.
Do nhu cầu tiêu thụ thực phẩm dịp trước Tết Nguyên đán tăng cao, cho nên ngay sau Tết các nguồn thực phẩm như là rau củ quả, hải sản khan hiếm, hiện giá đã tăng gấp đôi so với trước Tết.
Theo khảo sát tại các chợ ở thành phố Hồ Chí Minh cũng cho thấy cá bớp, cá thu cắt lát hiện tăng 200.000 đồng lên 300.000 đồng một kg.

Tại các cửa hàng chuyên kinh doanh thủy sản thì giá nhiều mặt hàng cũng tăng tới 100% so với trước đó.
Không tăng mạnh như thị trường thành phố Hồ Chí Minh, tại Hà Nội nhiều mặt hàng cũng nhích nhẹ.
Ở các chợ như Hà Đông, Phùng Khoang, Vĩnh Hồ, giá rau xanh và thực phẩm tươi sống tăng từ 5 đến 20% so với dịp trước Tết.
Còn đối với ngành du lịch thì trong dịp Tết Nguyên đán, nhiều điểm du lịch trên cả nước đông nghịt khách.
Hàng loạt cơ sở lưu trú lần đầu tiên ở trạng thái là kín phòng sau 2 năm điêu đứng vì đại dịch.
Không khí du xuân tưng bừng khắp cả ba miền.
Sapa, Đà Lạt, Bà Rịa Vũng Tàu, Phú Quốc, Nha Trang, An Giang, Tây Ninh những ngày Tết đã đông nghịt người và dẫn đầu về lượng khách du xuân.
Theo thống kê của Tổng cục Du lịch.
Vừa công bố cho thấy trong 9 ngày nghỉ lễ, 35 địa phương là các điểm đến du lịch hàng đầu cả nước đã đón khoảng 6,2 triệu lượt khách du lịch.
Các chuyên gia cho rằng, thời gian nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài cùng với tâm lý an tâm của người dân khi dịch bệnh dần được kiểm soát.
Đã tạo nên một cục diện sôi động và khởi sắc cho ngành du lịch khắp cả ba miền trong những ngày vừa qua.
Vào ngày 9 tháng 2, Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội cho biết sẽ tổ chức đón khách về tham quan di tích.
Quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn, Chùa Hương bắt đầu từ ngày 16 tháng 2, tức là ngày 16 tháng Giêng.
Để hoạt động tham quan tín ngưỡng được an toàn, Ủy ban nhân dân Mỹ Đức đã xây dựng kế hoạch quản lý tổ chức đón khách về tham quan chùa Hương.
Trong điều kiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và phương án đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời khuyến cáo du khách thực hiện nghiêm túc quy định 5K của Bộ Y tế.
Riêng đối với các du khách chưa tiêm đủ liều vaccine.
Covid 19 không nên đến các khu di tích để bảo vệ sức khỏe của chính mình và cho cộng đồng.
Huyện Mỹ Đức cũng thành lập 8 tiểu ban, một trạm kiểm tra vé và điều hành đò, thuyền, một tổ kiểm tra liên ngành.
Thưa quý vị, với mong muốn làm ăn thuận buồm xuôi gió, cuộc sống sung túc, mua vàng vào ngày vía thần tài.
Tức là ngày 10 tháng Giêng hàng năm, đã trở thành thói quen của rất nhiều người dân.
Và theo các chuyên gia thì thị trường vàng đã bắt đầu nóng lên từ vài ngày nay.
Trong khi dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp thì việc mua vàng ngày vía thần tài trực tiếp tại các cửa hàng vàng.
Cũng hạn chế hơn các năm trước. Và sau đây là ghi nhận của phóng viên kinh tế tiêu dùng tại thị trường Hà Nội.
Giờ sáng tại phố Trần Nhân Tông, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Mặc dù trời mưa rét nhưng nhiều người dân đã có mặt tại đây để mua vàng cầu may.
Lựa chọn cho mình một cơ sở vàng không quá đông đúc, chị Lê Nga muốn mua một chỉ vàng để công việc kinh doanh được thêm may mắn.
Từ 5 năm nay thì cũng thường xuyên là mua vàng.
Vào ngày lễ thần tài thì cũng rất là mong muốn là được một năm khởi sắc và sẽ mang lại nhiều tài lộc cho gia đình.
Đi mua vàng ngày vía thần tài để lấy may nên dù phải xếp hàng thì người dân vẫn giữ tâm trạng phấn khởi, hoan hỉ.
Do công việc mình làm kinh doanh nên là hầu như là năm nào mình cũng ra mua, ý là để lấy may mắn và tạc cầu tài lộc.
Theo ghi nhận của phóng viên, các doanh nghiệp đã tuyển chọn rất nhiều trang sức vàng ta, vàng tây đặc sắc như tượng vàng thần tài.
Đĩnh vàng tài lộc, nhẫn kim tiền, tiền vàng sung túc để tung ra thị trường trong ngày vía thần tài năm nay.
Đa số người dân quan tâm tới các sản phẩm như nhẫn vàng trơn, tượng vàng thần tài với các biểu tượng phúc, lộc, tài, hổ vàng.
Các cửa hàng lớn đều có vách ngăn phân luồng cho khách hàng ngồi đợi giao dịch.
Khách hàng và cửa hàng đều được đo nhiệt độ và yêu cầu đeo khẩu trang.
Trước 4 giờ sáng là chúng tôi đã có những vị khách đầu tiên đến để xếp hàng và họ mong muốn rằng là họ sẽ trở thành vị khách hàng đầu tiên để mua vàng lấy lộc đầu xuân.
Đặc biệt là nhằm chính vào ngày vía thần tài này.
Chúng tôi vào thời điểm 6 giờ 30 chúng tôi bắt đầu mở cửa giao dịch cho những vị khách đầu tiên đến với chúng tôi.
Và so với cả thần tài hàng năm thì cái lượng khách năm nay của chúng tôi đến sớm hơn và đến tại cái thời điểm sáng sớm là đông hơn các năm trước.
Hiện tại giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh ở mức 61,1 đến 62,7 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Trong dịp lễ thần tài năm nay.
Mặc dù bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh, nhưng việc mua bán vàng ngày này vẫn không hề giảm nhiệt.
Khi cách mua vàng trở nên thuận lợi hơn và mẫu mã dịp này cũng được tung ra vô cùng đa dạng.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ vừa qua.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, giá xăng và dầu sẽ được điều chỉnh vào ngày 11 tháng 2.
Dữ liệu của Bộ Công Thương cập nhật đến ngày 7 tháng 2 cho thấy.
Bình quân xăng RON 92 có giá 101,8 đô la Mỹ một thùng.
Giá xăng RON 95 ở mức 104,13 đô la Mỹ một thùng.
Mức này tăng 7% so với kỳ điều chỉnh trước đó.
Trước diễn biến giá xăng dầu trên thế giới có nhiều biến động.
Tình hình cung ứng tại thị trường trong nước có dấu hiệu bất ổn.
Bộ trưởng Bộ Công Thương kiến nghị chính phủ cho sử dụng nguồn xăng dầu dự trữ quốc gia.
Để cung ứng cho thị trường trong trường hợp cần thiết.
Tổng cục Thuế yêu cầu các doanh nghiệp, tổ chức, hộ, cá nhân kinh doanh các nhóm hàng hóa dịch vụ.
Thuộc diện giảm thuế VAT thực hiện đúng quy định về giảm 2% thuế suất thuế VAT trong năm 2022.
Đối với các trường hợp cố tình vi phạm, phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngay từ sáng ngày 10 tháng 2, các cửa hàng vịt, heo quay trên đường Bùi Hữu Nghĩa, Phan Văn Trị.
Quận 5, thành phố Hồ Chí Minh đã đông đúc người đến mua thịt quay cúng ngày vía thần tài.
Theo các chủ cửa hàng tại đây, năm nào đến ngày vía thần tài cũng đông khách đến mua thịt quay cúng.
Nên chủ cửa hàng yêu cầu người dân viết phiếu, đứng xếp hàng đợi thứ tự.
Theo khảo sát, giá thịt heo quay tăng từ 50.000 đồng đến 70.000 đồng một kg tùy loại.
Và cuộc cách mạng này đã tạo ra rất.
Nhiều sản phẩm mới như là nhiều hình thức giao dịch, phương thức thanh toán mới, các loại tài sản mới.
Một trong những sáng tạo nổi bật của cuộc cách mạng này đó là sự ra đời của công nghệ chuỗi khối blockchain và tiền ảo.
Tuy nhiên, các nhà đầu tư cần phải tìm hiểu đồng tiền đó hoạt động như thế nào và giao dịch mua bán với đối tác nào.
Tránh đầu tư chỉ qua vài lời quảng cáo mời chào mang tính đa cấp nếu không muốn rước rủi ro vào ví tiền thật của mình.
Vậy những hệ lụy đó như thế nào? Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau. Tôi là Henry, sáng lập Fly Team.
Và hiện nay thì tôi đang giúp cho rất là nhiều người kiếm được tiền mỗi ngày, trung bình là 1% trên số vốn của họ.
Nghĩa là mỗi tháng tôi giúp họ kiếm được trung bình từ 20 đến 30% một cách cực kỳ đơn giản, là không biết gì hết về internet ấy, vẫn kiếm được tiền.
Đây có phải là lời mời gọi cho việc nhẹ lương cao hay chỉ là một miếng bánh vẽ cho các nhà đầu tư?
Các đối tượng đưa ra những cái khoản lợi nhuận rất là khổng lồ mà người chơi tham gia gần như là không mất gì.
Ngay khi tham gia thì đã được hưởng.
Lợi nhuận từ 10 đến 80%, đây là một con số rất là khổng lồ.
Thì rất nhiều người khi mà tham gia trên mạng xã hội đã bị lôi kéo.
Một khảo sát khác của Finder được thực hiện với 42.000 người trên 27 quốc gia cho thấy.
Người Việt được hỏi khẳng định đã mua tiền điện tử, 20% trong số đó mua Bitcoin hay các dạng tiền ảo đầy rủi ro pháp lý khác.
Cái việc mà mua bán chuyển nhượng thừa kế cái đồng kỹ thuật số.
Hiện tại thì luật pháp Việt Nam không cấm.
Thế nhưng mà cũng không công nhận.
Tức là để ngỏ nó là một cái loại tài sản trừu tượng, một cái loại tài sản trí tuệ mà người dân của các thành phần kinh tế có thể mua bán, trao đổi, chuyển nhượng được.
Nhưng mà không được phép, chỉ không được phép là dùng là phương tiện thanh toán thôi.
Thế thì chính vì nó ở trong một cái khoảng trống như thế mà hiện tại cái đồng Bitcoin.
Đang trở nên một cái tài sản rất nóng trong xã hội Việt Nam.
Tuy vậy, không ít người chưa phân biệt được rõ khái niệm tiền điện tử, tiền ảo, dẫn đến nhiều cuộc tranh cãi, thậm chí có nhiều trường hợp bị lừa vì nhầm lẫn giữa các loại tiền.
Tôi đã đóng hết, không còn khả năng kinh tế để mà nạp tiền vào nữa thì họ làm sập, lấy mất đi toàn bộ những số tiền mà tôi đã có.
Cũng vì lòng tham, lợi nhuận mà tôi đầu tư vào đó 17.000 đô.
Tuy nhiên mất hết số tiền và bị đóng tài khoản.
Tính đến thời điểm hiện nay, mặc dù tài sản ảo, tiền ảo đang được giao dịch phổ biến, nhiều người tham gia nhưng chủ yếu mang tính chất đầu cơ.
Đồng thời xảy ra nhiều vụ lừa đảo liên quan đến tiền ảo gây mất trật tự, an toàn trong xã hội.
Vì vậy rất cần xây dựng những chính sách quản lý đối với dòng tài sản này.
Thưa quý vị, tại Việt Nam, làm thế nào để quản lý chặt chẽ tiền ảo, tài sản ảo là một vấn đề được đặt ra trong những năm qua.
Và được chính phủ từng bước thực hiện.
Theo nhiều chuyên gia thì việc xây dựng chính sách quản lý với tài sản ảo, tiền ảo là một vấn đề cần thiết để quản lý trật tự an toàn xã hội.
Để biết thêm chi tiết về vấn đề này, xin mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi phóng sự sau đây. Từ năm.
Năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định số 1255 phê duyệt đề án hoàn thiện khung pháp lý để quản lý, xử lý đối với các loại tài sản ảo, tiền điện tử, tiền ảo.
Bên cạnh đó, Bộ Tài chính đã thành lập tổ nghiên cứu về tài sản ảo, tiền ảo.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước là đơn vị chủ trì tổ nghiên cứu.
Ủy ban chứng khoán khẳng định các ngành liên quan đã tiến hành nghiên cứu để có cơ sở đầu tiên cho việc xây dựng khung pháp lý đối với loại tài sản này.
Ở Việt Nam, hiện không cấm giao dịch tiền kỹ thuật số, nhưng cũng chưa công nhận để dùng cho những giao dịch chính thức.
Tuy nhiên, chúng ta đang sống trong thời đại công nghệ số, vì vậy không thể kìm hãm sự phát triển nền kinh tế số.
Các chuyên gia nhận định cần xây dựng hành lang pháp lý cho vấn đề này để tránh những rủi ro cho các nhà đầu tư cũng như đảm bảo an toàn trật tự xã hội.
Đầu tiên là phải có những quy định, định nghĩa rõ ràng thế nào là đồng tiền kỹ thuật số và nó được phép giao dịch trong giới hạn nào.
Cần phải được pháp luật định nghĩa một cách rõ ràng.
Và từ cái việc mà định nghĩa rõ ràng những cái đồng tiền kỹ thuật số như thế, cái phạm vi giao dịch của họ.
Thì sẽ có những cái biện pháp chế tài để mà.
Xử lý những cái trường hợp vi phạm luật pháp, chẳng hạn như lừa đảo, chẳng hạn như dùng những cái đồng tiền kỹ thuật số như thế để rửa tiền.
Hoặc có thể sử dụng cho những cái mục đích phạm pháp khác.
Cần phải xác định cái vấn đề về tiền ảo như một loại tài sản đặc biệt và nó phải được lưu thông có điều kiện theo quy định của pháp luật.
Có như vậy thì mới sẽ giúp cho các nhà đầu tư có được cái định hướng nhất định trong bất kỳ một cái hoạt động giao dịch nào.
Đấy, và họ.
Khi mà minh bạch được pháp lý như vậy thì cũng sẽ giúp cho cái thị trường nó được điều chỉnh theo một cái trình tự có lợi hơn.
Để quản lý tiền ảo, tài sản ảo tại Việt Nam, các cơ quan quản lý cần sớm nghiên cứu, thành lập các chương trình thử nghiệm pháp lý trong từng lĩnh vực cụ thể.
Đồng thời xem xét và đánh giá các mô hình kinh doanh về rủi ro, lợi nhuận, tính khả thi, áp dụng thí điểm trên một nhóm các đối tượng được xác định trước.
Bên cạnh đó, cần xem xét các điều kiện pháp lý cụ thể, nghiên cứu tính ảnh hưởng khả thi đến thị trường để từ đó điều chỉnh khung pháp lý ban đầu.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.